Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Kạn vừa bắt quả tang đối tượng Phạm Thị Hoa, sinh năm 1960.
Trú tại đội 5 thôn Tiên Lữ, xã Tiên Phương, huyện Chương Mỹ, Hà Nội về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào hồi 12 h 15 phút ngày 24 tháng 10 tại tổ 3, phường Xuất Hóa, thành phố Bắc Kạn.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Kạn đã bắt quả tang đối tượng Hoa.
Khi đang tàng trữ vận chuyển ma túy. Vật chứng thu giữ tại chỗ gồm một bánh heroin có khối lượng 3,55,13 gram.
Hai điện thoại di động, một xe mô tô. Tại cơ quan công an, Hoa khai nhận đang trên đường vận chuyển ma túy.
Lên thành phố Bắc Kạn để tiêu thụ thì bị bắt. Hoa là đối tượng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Điều tra làm rõ việc phát hiện một.
Người đàn ông tử vong ở tư thế treo cổ trong nhà riêng.
Trước đó khoảng 20 h ngày 24 tháng 10, người nhà kiểm tra thì phát hiện ông Trần Thanh Sang sinh năm 1981.
Tử vong trong căn nhà số 276 đường Thống Nhất, phường 16, quận Gò Vấp, tp Hcm.
Tiếp nhận thông tin, công an phường đã có mặt phong tỏa hiện trường.
Các đơn vị nghiệp vụ, công an quận Gò Vấp cũng đã có mặt để lấy lời khai những người liên quan.
Đồng thời nhân viên y tế để xác minh.
Xem nạn nhân có yếu tố dịch tễ hay không.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được điều tra xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam.
Đối với Huỳnh Văn Đầy, sinh năm 1995, trú tại xã An Minh Bắc, huyện U Minh Thượng về tội cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Đầy khai nhận vào chiều ngày bảy tháng 10.
Trong lúc nhậu với nhau giữa Đầy và Lý Tùng Anh, sinh năm 1984, trú tại ấp An Hưng, xã An Minh Bắc.
Nảy sinh mâu thuẫn dẫn đến cự cãi. Do bị Tùng Anh dùng tay đánh, đầy tức giận dùng hai cái tô bằng mica tấn công liên tiếp.
Khiến vùng đầu của Tùng Anh bị chảy máu.
Nghe tin anh mình bị đánh, Lý Vũ Anh sinh năm 1988, em ruột của Tùng Anh, bèn lấy dao tìm đầy để giải quyết.
Tuy nhiên khi gặp nhau, Vũ Anh đã bị đầy dùng tuyếp sắt thủ sẵn trong người.
Đánh vào đầu, tay và mặt dẫn đến bất tỉnh. Gây án xong Đầy bỏ chạy về nhà thì bị công an bắt giữ khẩn cấp.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa tuyên án nhóm bị cáo gồm 8 đối tượng cùng trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Phạm tội giết người và gây dối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng vào đêm ngày 24 tháng 27 tháng 4 năm 2020, trong lúc nhậu cùng Nguyễn Thanh Dung.
Võ Trường Giang và nhóm bạn tại khu vực phố đi bộ thuộc phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Thì xảy ra mâu thuẫn giữa Dũng và Lập.
Thì được mọi người can ngăn, sau đó Lập xúi giục Nguyễn Bảo Toàn 33 tuổi, Nguyễn Tấn Tiến 18 tuổi.
Dùng dao và mũ bảo hiểm đuổi đánh Giang gây thương tích.
Lập tiếp tục xúi dục các bị cáo đi tìm Dũng chém.
Trên đường đi, Trần Thành Tải, 19 tuổi, thấy Đoàn Khải Hoàn sinh năm 1995 đang nghe điện thoại.
Trên tay có cầm một con dao nhìn về phía Tải.
Nhóm của Tải đã cầm dao đi đến thì Hoàn bỏ chạy.
Trong quá trình truy đuổi, Hoàn bị Tải cầm dao chém một nhát vào đầu khiến bất tỉnh.
Hoàn được người dân đưa đi cấp cứu với tỷ lệ thương tật là 63.
Còn nhóm của Tải sau đó bị bắt, khởi tố điều tra.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên án mức cao nhất là 15 năm.
Sáu tháng tù giam đối với Trần Thành Tải về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Các bị cáo còn lại chịu mức án từ 2 năm đến 8 năm về tội giết người.
Cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Đồng thời buộc các bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho bị hại số tiền 310 triệu đồng.
Một nhóm đối tượng từ tỉnh Thanh Hóa vào thành phố Buôn Ma Thuột.
Để hoạt động tín dụng đen cho vay nặng lãi vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Nhóm này gồm Lê Công Toản, Nguyễn Duy Hoàng, Lường Đình Nam và Lê Thị Hạnh.
Đều tạm trú ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Bước đầu nhóm này khai nhận từ tháng 7 năm 2020 đến tháng 9 năm hai nghìn hai mươi.
Đã mở hai tiệm để hoạt động kinh doanh cầm đồ và tổ chức hoạt động tín dụng đen.
Cho vay nặng lãi với lãi suất từ.
một năm đến 360 một năm cho khoảng 150 người.
Với tổng số tiền hơn 4,3 tỷ đồng.
Quá trình khám xét các địa điểm nhóm này hoạt động tín dụng đen.
Cơ quan công an đã thu giữ 3 xe ô tô, 29 xe máy, 83 triệu đồng.
Bốn điện thoại di động các loại và nhiều giấy tờ, sổ sách, tang vật.
Có liên quan đến việc cho vay nặng lãi để tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, thời gian gần đây cùng với.
Việc thiết lập trạng thái bình thường mới trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Hàng nghìn người lao động đã trở lại làm việc tại các khu cụm công nghiệp.
Lợi dụng sự chủ quan sơ hở của người dân, một số đối tượng đã gia tăng.
Hoạt động trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản.
Cuối tháng 9, tại khu công nghiệp Yên Bình, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Xảy ra liên tiếp 4 vụ cướp giật tài sản, nạn nhân hầu hết là công nhân.
Trong các công ty doanh nghiệp thuộc khu công nghiệp.
Qua công tác nghiệp vụ, các trinh sát phát hiện hai nhóm đối tượng nghi vấn.
Tiến hành triệu tập đấu tranh với các đối tượng, xác định Nguyễn Công Hậu.
Và Ma Công Dương gây ra 3 vụ cướp giật tài sản, Mai Thanh Hải gây ra một vụ cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận toàn bộ hành vi cướp giật tài sản.
Theo đó, từ ngày 31 tháng 8 đến ngày 23 tháng 9, hai đối tượng đã thực hiện.
Một vụ cướp giật tài sản, một vụ trộm cắp tài sản tại các địa bàn.
Định Hóa, Phú Lương, Thái Nguyên, Phổ Yên. Chúng tôi chọn những đối tượng cướp giật là phụ nữ điều khiển xe máy và cũng có sơ hở về điện thoại. Những điện thoại chúng tôi cướp giật được chúng tôi đem bán và.
Cũng liên quan đến địa bàn khu công nghiệp, công an thành phố Sông Công vừa đấu tranh.
Làm rõ vụ trộm cắp tài sản gây thiệt hại khoảng 450.
mươi triệu đồng tại.
Một công ty thuộc khu công nghiệp Sông Công 1.
Theo đại diện công ty, qua kiểm kê tài sản, trong khoảng thời gian từ mùng 1 tháng 6.
Đến ngày 1 tháng 10 năm 2021, công ty phát hiện bị mất nhiều màn hình.
Linh kiện điện thoại gây thiệt hại lớn cho công ty.
Theo trình báo công ty là sự mất trộm tài sản đến thời điểm phát hiện ra.
Rơi vào khoảng 4 đến 5 tháng và cũng không xác định được thời điểm mất.
Thời điểm nào và cái số lượng hàng hóa mất thì nó nhiều loại hàng hóa.
Linh kiện điện thoại và nó không có đặc điểm riêng.
Không có mã số, không có số đăng ký như kiểu với các phương tiện chủ sở hữu khác.
Nên là đấy là một cái điều thực sự khó khăn.
Vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra xác định nhóm đối tượng là.
Người quản lý và nhân viên của công ty gồm Trần Anh Tú.
Trưởng bộ phận kiểm tra chất lượng hàng hóa xuất xưởng.
Nguyễn Tất Bình và Nguyễn Thị Tuyết Mai, chủ nhiệm sản xuất của xưởng 2.
Nguyễn Ngọc Sơn và Trần Thị Trang là nhân viên của công ty.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 19 vụ trộm cắp tài sản.
Với số lượng 474 màn hình điện thoại các loại, tổng trị giá khoảng 450 triệu đồng.
Vụ án trên cũng chỉ là một trong 12 vụ trộm cắp tài sản.
Mà công an thành phố Sông Công triệt phá từ đầu năm đến nay.
Qua những vụ án cho thấy tội phạm xâm phạm sở hữu đang có dấu hiệu.
Dịch chuyển trở lại địa bàn khu cụm công nghiệp để giảm thiểu những vụ việc.
Và thiệt hại có thể xảy ra tại địa bàn khu cụm công nghiệp.
Sớm phục hồi sản xuất, phát triển kinh tế xã hội.
Các doanh nghiệp và người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Chủ động có các phương án quản lý, bảo vệ tài sản.
Tích cực phối hợp với cơ quan công an trong quá trình điều tra làm rõ các vụ án.
Cũng tại Hà Nội, một đường dây môi giới mại dâm theo hình thức Sugar Baby.
Sugar Daddy vừa bị công an quận Cầu Giấy, Hà Nội triệt phá.
Đối tượng cầm đầu đường dây mại dâm trá hình này là Hà Trọng Thắng.
Hộ khẩu thường trú tại tỉnh Quảng Nam, tạm trú tại Hà Nội.
Thủ đoạn của đối tượng môi giới trong đường dây này là để gái bán dâm dưới vỏ bọc là Sugar Baby.
Thông qua mạng xã hội cung cấp cho khách nam có nhu cầu mua dâm.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận khoảng đầu tháng 6 năm 2021.
Qua tìm hiểu trên mạng xã hội Facebook, biết một số khách nam muốn mua dâm.
Theo hình thức trả tiền theo tháng hoặc theo ngày với giá cụ thể.
Thắng đã lập group mang tên Sugar Baby và đăng bài với nội dung.
Tuyển kết nối Sugar Daddy, khách mua dâm.
Với Sugar Baby, gái bán dâm để kiếm tiền. Tôi biết là trên group này là có thể kiếm được tiền thì tôi có giúp đỡ cho một vài bạn baby là kết nối với lại Daddy để kiếm tiền ạ. Thường thì về thì Daddy sẽ tự tự và tự về chuyển khoản vào tài khoản riêng của tôi là tôi biết là đó là kết nối thành công ạ.
Đường dây mại dâm của Thắng hoạt động khép kín trên các trang mạng xã hội.
Khi khách đến mua dâm liên hệ, Thắng sẽ gửi ảnh, thông tin.
Của gái bán.
Dâm qua Facebook, Zalo để khách lựa chọn.
Sau đó kết nối cho hai bên gặp nhau theo địa điểm hẹn trước.
Mỗi cuộc môi giới thành công, khách nam sẽ chuyển khoản cho Thắng 2 đến 3 triệu đồng.
Riêng khách nữ sau khi nhận được tru cấp của khách nam mới phải trả cho Thắng 1 triệu đồng.
Đây là một hình thức mới, có thể nói là trá hình của hoạt động môi giới mại dâm.
Các đối tượng đều sử dụng trên không gian mạng để thực hiện hành vi môi giới mại dâm.
Đa số các cái trang chủ ví dụ Facebook hay là Telegram.
Nó là các ứng dụng.
Được phát triển và đặt máy chủ ở nước ngoài, không thuộc ở Việt Nam.
Trong công tác điều tra thu thập thông tin tài liệu.
Gây rất nhiều khó khăn.
Các vụ môi giới mại dâm khác có thể là gặp trực tiếp.
Trao đổi và đưa tiền trực tiếp cho nhau thông qua người môi giới.
Nhưng vụ này là gái và người mua dâm đều có hình thức chuyển khoản.
Rất khó để được phát hiện được về cái địa điểm hành vi.
Rồi thủ đoạn kết nối.
Để thực hiện môi giới mại dâm.
Tham gia vào đường dây của đối tượng Thắng.
Có từ 7 đến 10 cô gái tuổi từ 17 đến 20.
Xuất thân từ nhiều nghề như nhân viên massage, sinh viên.
Mỗi giao dịch kết nối thành công với khách nam.
Những cô gái này sẽ được trả từ 15 đến 20 triệu đồng một tháng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Hà Trọng Thắng.
Về hành vi môi giới mại dâm và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Bị mất trộm một số tài sản lớn.
Và đến trình báo với cơ quan công an.
Nữ nạn nhân trong vụ trộm cắp đã không thể ngờ.
Thủ phạm lại chính là người tình của mình.
Đây là vụ việc vừa xảy ra trên địa bàn huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Sau 12 ngày truy bắt, công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Phúc, 39 tuổi.
Quê ở tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào chiều tối ngày 4 tháng 10.
Chị Nguyễn Thúy Diễm sinh năm 1975 quê tỉnh Đồng Tháp.
Tạm trú tại xã Phước An, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đi làm về và đã tá hỏa phát hiện nhiều trang sức bằng vàng đã bị mất.
Một triệu đồng tiền mặt và một chiếc xe máy trị giá khoảng 165 triệu đồng.
Nên đã trình báo với cơ quan công an.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo của bị hại.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Khoanh vùng đối tượng bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Vào tối ngày 16 tháng 10, lực lượng công an đã bắt giữ được Nguyễn Văn Phúc.
Tuổi, quê ở tỉnh Vĩnh Long, tạm trú tại xã Phước An, huyện Nhân Trạch.
Là người sống như vợ chồng với chị Diễm, khi đối tượng này đang lẩn trốn.
Tại xã Trung Nghĩa sau 12 ngày gây án.
Tại cơ quan công an, đối tượng Phúc đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa truy xét thành công đối tượng.
Hoàng Như Phúc, 23 tuổi, quê tỉnh Gia Lai, là thủ phạm đã gây ra hàng loạt vụ trộm đột nhập.
Tại các siêu thị tiện lợi trên địa bàn Đà Nẵng.
Cụ thể, sau thời gian đi siêu thị để nghiên cứu đường đi nước bước, vào rạng sáng ngày 17 tháng 10.
Tại một siêu thị tiện lợi trên đường Cách mạng tháng 8 thuộc địa bàn phường Khuê Trung.
Phúc đã ngụy trang leo lên mái nhà đột nhập vào bên trong siêu thị.
Sau đó phá hộp đựng tiền để lấy cắp toàn bộ số tiền bán hàng, sau đó tẩu thoát.
Nhận được tin báo, chưa đầy 24 giờ đồng hồ vào cuộc, công an quận Cẩm Lệ đã xác định được Phúc.
Và mời về trụ sở làm việc.
Tại đây, Phúc thừa nhận hành vi phạm tội của mình và khai báo đã thực hiện.
Thêm hai vụ trộm cắp siêu thị tại quận Sơn Trà và tỉnh Gia Lai lấy tiền để tiêu xài cá nhân.
Nguyễn Thị Thương là kẻ cầm đầu nhóm trừ quỷ Bảo Lộc đã không chấp hành.
Tiếp tục chữa bệnh theo kiểu mê tín dị đoan, phản khoa học.
Hoạt động của Thương và nhóm trừ quỷ Bảo Lộc được sự tiếp sức của linh mục Nguyễn Chu Truyền.
Là người sau này bị Tòa Giám mục Đà Nẵng ra các quyết định cách chức điều chuyển.
Lạ lùng hơn là trong giai đoạn nhiều địa phương thực hiện giãn cách phòng ngừa dịch bệnh COVID-19.
Linh Mục Truyền và nhóm trừ quỷ Bảo Lộc đã nghĩ ra nhiều chiêu trò.
Chữa bệnh online, trực tuyến, chữa bệnh cho cả những người bệnh nhân đang mắc COVID-19.
Đây là hình ảnh một buổi chữa bệnh online mang màu sắc mê tín, phản khoa học do ông Nguyễn Chu Tuyền.
Nguyên là linh mục, nghỉ hưu tại Đan viện Châu Sơn, huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Làm chủ lễ. Diễn ra tại ngôi nhà số 35/5 Hồ Tùng Mậu, phường 1, thành phố Bảo Lộc.
Đây là nhà riêng của vợ chồng Trần Vũ Lê Thanh Quảng và Nguyễn Thị Thương.
Kẻ tự nhận là được ơn hiệp thông với Chúa nên có khả năng chữa bệnh, trừ quỷ.
Được sự đỡ đầu của linh mục Truyền, Thương lập ra các nhóm bầu khấn, trừ quỷ bảo lộc.
Hoạt động ngay tại nhà riêng của Thương với tên gọi Nhà Chúa Cha.
Hoạt động nhóm trừ quỷ bảo lộc thu hút nhiều giáo dân tham gia.
Trong đó phần đông là những người mê muội, đường cùng của bệnh tật. Ông Chúa muốn mày Cái chỗ của em á, không hề khám chữa bệnh, tại vì đây là một cái về cái ơn riêng và cha truyền và bà xã là và các anh các chị kia là có một cái ơn riêng để giúp người thôi. Chúng ta nghe đồn là trên Bảo Lộc có trừ quỷ đầy trên mạng.
Thậm chí bây giờ có một vài linh mục tu sĩ cũng đi theo nữa.
Anh chị em thấy xem coi đúng phúc âm không? Không đúng.
Nói là không chữa bệnh, nhưng kể từ khi còn ở nhà cũ, số 14 Lê Thị Pha, phường 1, thành phố Bảo Lộc.
Thương cùng nhóm trừ quỷ Bảo Lộc liên tục tổ chức chữa bệnh bằng phương pháp phản khoa học.
Tác động vào các bệnh nhân để trục quỷ ra khỏi người.
Tự nhận mình có khả năng viết ra lời của Chúa Cha.
Còn linh mục Truyền thì giới thiệu có khả năng chữa bệnh bằng nhân điện.
Đặt tay chữa bệnh cho bất kỳ ai.
Sau này, khi tổ chức chữa bệnh online, ông ta còn tự nhận có thể chữa bệnh từ xa.
Nên biết, những người tìm đến Thương và nhóm trừ quỷ Bảo Lộc đều là các bệnh nhân có bệnh hiểm nghèo, thập tử nhất sinh.
Cứ bảo là người này khỏi, người kia khỏi, điều đó lấy gì làm bằng chứng?
Thì cứ bảo là bao nhiêu người khỏi, bao nhiêu người khỏi.
Đó đâu, tại sao họ không lên tiếng?
Còn lên tiếng theo kiểu của nhóm trừ quỷ thì chúng ta lại không tin được.
Những tháng giữa năm 2021, khi cả nước đang chịu ảnh hưởng của đợt dịch Covid-19 lần thứ tư.
Nhóm trừ quỷ Bảo Lộc nghĩ ra trò chữa bệnh bằng hình thức online trực tuyến.
Thậm chí chữa bệnh trực tuyến cho cả những người đang mắc covid mười chín.
Họ đóng những chai nước được hút lên từ giếng của gia đình rồi giao giảng.
Đó là nước thánh chữa lành COVID-19.
Họ công khai ngay cả khi đoàn kiểm tra liên ngành của thành phố Bảo Lộc.

Cho nên là cái việc kiểm soát người rất khó. Là bên tòa giám mục cũng có biết số các cha chuyên môn đó cũng đã tiếp xúc gặp gỡ, cũng nhắc nhở.
Và đồng thời cũng chính Đức Giám mục cũng đã ra cái thông báo chính thức.
Việc của anh Sĩ thì chắc chắn thì ai có một chút suy nghĩ thì cũng không chấp nhận.
Sau rất nhiều lần nhắc nhở, cả về mặt chính quyền và giáo hội.
Nhưng Thương và nhóm trừ quỷ Bảo Lộc vẫn ngang nhiên hoạt động.
Ngày 10 tháng 9 năm 2021, chính quyền thành phố Bảo Lộc đã tiến hành.
Biên bản đối với ông Quảng là chủ nhà về hành vi chữa bệnh tại nhà.
Khi chưa có giấy phép hoạt động.
Và ngày 17 tháng 9 năm 2021, Ủy ban nhân dân thành phố Bảo Lộc đã ra quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính ông Quảng.
Công an tỉnh Đắk Lắk đang điều tra Hồ Tiến Đạt, 30 tuổi, trú tại xã Đờ Lia.
Huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk để làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2017 đến tháng 2 năm 2020, do kinh doanh thua lỗ dẫn đến.
Nợ nần khoảng 5 tỷ đồng.
Đến tháng 4 năm 2020, vì cần tiền trả nợ nên lợi dụng diễn biến phức tạp.
Của dịch covid 19, Đạt đã gặp anh Trần Minh Ngọc, 38 tuổi.
Chú cùng huyện rồi đưa ra thông tin gian dối là mình đang mua các sản phẩm.
Thiết bị y tế như găng tay, khẩu trang, áo blue.
Sau đó Đạt rủ anh Ngọc cùng góp tiền kinh doanh.
Vì tin tưởng anh Ngọc đã đồng ý nhiều lần chuyển cho Đạt số tiền trên 2,2 tỷ đồng.
Để tạo lòng tin, Đạt đã dùng chính tiền của anh Ngọc chuyển cho mình.
Rồi chuyển lại cho anh Ngọc 600 triệu đồng và nói rằng đó là tiền lời từ việc kinh doanh có được.
Số tiền còn lại Đạt đã chiếm đoạt rồi sử dụng vào mục đích trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Cũng với thủ đoạn tương tự, Đạt còn lừa đảo chiếm đoạt của anh Đào Duy Ngự, 35 tuổi.
Chú cùng xã khoảng 2 tỷ đồng.
Với hành vi cố ý gây thương tích, đối tượng Nguyễn Hoàng Thơ, 33 tuổi.
Trú tại tỉnh Vĩnh Long đã bị công an huyện Nhơn Trạch của tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 2 tháng để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ công an, chiều ngày 30 tháng 9 năm 2020, sau khi nhậu xong.
Nguyễn Văn Mật, 61 tuổi, Nguyễn Hữu Ngọc, 28 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đến một công trường ở xã Đại Phước để đòi tiền nợ của chủ thầu.
Rồi xảy ra mâu thuẫn với lực lượng bảo vệ.
Mật đã gọi cho Phạm Nguyễn Anh Duy, 33 tuổi, quê tỉnh Đắk Lắc và Hoàng Thơ đến.
Tại đây cả nhóm dùng dao chém anh Bùi Văn Đúng.
Tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, gây thương tật 16% rồi nhanh chân bỏ trốn.
Đến ngày 16 tháng 10, công an huyện Nhơn Trạch phối hợp với công an huyện Tam Bình.
Tỉnh Vĩnh Long tiến hành bắt giữ Thơ khi đang trốn ở xã Đôn Châu.
Ba đối tượng còn lại cũng đã bị công an huyện Nhơn Trạch bắt trước đó.
Khi đang trốn tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đắk Lắk.
Lợi dụng việc nhiều gia đình để máy tính bảng, máy tính xách tay.
Điện thoại di động ở nhà phục vụ cho con học online.
Nguyễn Lan Hương, 44 tuổi, trú tại quận Sơn Trà của thành phố Đà Nẵng.
Đã đột nhập vào nhà lấy cắp.
Tính đến thời điểm bị bắt thì đối tượng này đã gây ra 15 vụ trộm cắp.
Làm việc với cơ quan công an, Hương khai nhận thủ đoạn gây án là đi vào thẳng nhà.
Của các bị hại giả vờ hỏi thăm đường đi.
Nếu phát hiện không có ai trong nhà, Hương sẽ nhanh trí tìm những tài sản quý.
Tài sản như máy tính bảng, máy tính xách tay, điện thoại di động lấy cắp rồi bỏ trốn.
Toàn bộ số tài sản này được Hương mang đến tiệm cầm đồ để bán lại lấy tiền tiêu xài.
Đáng nói thời điểm Hương gây án chung với thời điểm giãn cách xã hội.
Nhiều phụ huynh để tài sản trong phòng khách cho con em học online.
Càng tạo điều kiện cho đối tượng gây án.
Cơ quan công an đã tiến hành thu giữ lại 5 máy tính xách tay.
Năm điện thoại di động và hai máy tính bảng.
Được biết, Hương từng mang hai tiền án, hai tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, ngay sau khi Hà Nội thực hiện nới lỏng giãn cách.
Công an huyện Phúc Thọ đã đồng loạt triển khai nhiều giải pháp để đảm bảo an ninh trật tự.
Trong đó đặc biệt chú trọng đến công tác đảm bảo an ninh trật tự tại các làng nghề.
Đây được coi là một trong những giải pháp thiết thực của lực lượng công an.
Trong việc tạo điều kiện thuận lợi giúp các hộ dân ổn định sản xuất.
Phát triển kinh tế trong tình hình mới.
Cửa hàng bán quần áo nhà chị Trần Thị Thắm tại xã Tam Hiệp, huyện Phúc Thọ, Hà Nội.
Đã tạm nghỉ từ cuối tháng 7 để thực hiện cao điểm phòng chống dịch.
Khi thành phố yêu cầu giãn cách xã hội.
Hiện nay, khi cuộc sống đã trở lại bình thường.
Điều mà chị luôn trăn trở đó là việc tuyển nhân viên bán hàng.
Và vấn đề an ninh trật tự sau giãn cách.
Sau một thời gian giãn cách dài.
Thì riêng hộ gia đình chúng tôi là gặp rất nhiều khó khăn.
Từ vấn đề kinh tế rồi cho đến hàng hóa.
Cả đi cả về là gặp rất nhiều khó khăn trở ngại.
Thế rồi quá trình nhân viên nghỉ xong rồi tuyển dụng lại cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Nhưng cũng vì dịch bệnh.
Chung tay với cộng đồng cả nước.
Thì là chúng ta phải phòng chống dịch thật tốt.
Cùng với khó khăn chung của cả nước.
Gia đình chúng tôi cũng khắc phục để ổn định lại kinh tế.
Để trở lại cuộc sống bình thường.
Huyện Phúc Thọ hiện có 5 làng nghề truyền thống.
Như làng nghề may, làng nghề chế biến gỗ.
Làng nghề sản xuất các sản phẩm từ kim loại.
Vì vậy, để hoạt động sản xuất.
Không bị đứt gãy, công an tại các đơn vị cơ sở.
Luôn chú trọng đến công tác an dân.
Đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Theo đó, đã phân công các tổ công tác chủ động bám địa bàn.
Tuyên truyền về phòng chống cháy nổ.
Phương thức thủ đoạn của tội phạm để chủ động phòng ngừa.
Lực lượng công an đã đến tuyên truyền từng nhà.
Và nhắc nhở các hộ gia đình.
Tức là cũng chấp hành cái việc.

Rồi các chấp hành các mọi cái chủ trương về kinh doanh.
Rồi thuế mà, rồi tuyên truyền bà con.
Tức là có nêu cao cái tinh thần trách nhiệm về phòng chống tội phạm.
Vì là trong giai đoạn chống dịch này.
Tội phạm có thể tức là cơ hội len lỏi vào thì đề nghị các bà con.
Chúng ta nêu cao cái tinh thần trách nhiệm.
Rồi là cũng lắp camera để bảo đảm cái việc an ninh.
Hiện tại Hà Nội đã thực hiện nới lỏng giãn cách.
Nhiều hoạt động sản xuất đã trở lại bình thường.
Đây cũng là thời điểm cho các đối tượng lợi dụng để hoạt động phạm tội.
Do đó, Công an huyện Phúc Thọ đã đề ra những phương án đảm bảo an ninh trật tự tại các làng nghề.
Tuyên truyền về công tác phòng cháy chữa cháy, phân luồng giao thông để vận chuyển hàng hóa thông suốt.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi, giúp hộ dân ổn định sản xuất.
Đến nay thì bước vào cái giai đoạn mới là giai đoạn vừa đảm bảo phòng chống dịch.
Nhưng lại hỗ trợ cho người dân và doanh nghiệp ở các làng nghề phục hồi sản xuất.
Công an huyện đã chỉ đạo các lực lượng chuyên môn.
Có các biện pháp tuyên truyền cho người dân.
Và hỗ trợ hướng dẫn người dân cũng như doanh nghiệp.
Xây dựng các phương án sản xuất kinh doanh vừa đảm bảo phòng chống dịch an toàn.
Nhưng mà cũng đảm bảo cái hiệu quả sản xuất.
Với các giải pháp thiết thực của công an huyện Phúc Thọ.
Trong thời gian qua đã tạo điều kiện thuận lợi cho các hộ dân sản xuất trong tình hình mới.
Bên cạnh đó, các chủ cơ sở cũng có phương án chuẩn bị nguồn lực.
Để xây dựng biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Bắt nhịp phục hồi, thúc đẩy phát triển kinh tế trong tình hình mới.